Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Quảng Ninh.
Từ ngày 25 tháng 10, người từ địa bàn có dịch cấp 3 vùng cam và 4 vùng đỏ đến Quảng Ninh.
Phải thực hiện cách ly y tế tập trung từ 7 đến 14 ngày, không phải.
Người chưa tiêm đủ liều hoặc đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng chưa qua 14 ngày, thực hiện cách ly tập trung 14 ngày.
Kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ, cần có người chăm sóc.
Áp dụng cách ly tại nhà 14 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Lấy mẫu ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Kinh phí cách ly tập trung gồm phí sinh hoạt ăn uống của người dân.
Trong thời gian cách ly tập trung do Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí.
Người dân không phải chi trả.
riêng đối với người mới được công bố khỏi bệnh covid mười chín
Theo quy định chưa quá 6 tháng khi về tỉnh Quảng Ninh.
Phải áp dụng cách ly y tế tại nhà 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy, nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Tỉnh Quảng Ninh cũng yêu cầu tất cả người đến hoặc trở về địa phương.
Phải thực hiện khai báo chuyến đi nội địa trên phần mềm pc covid và tương đương.
Các trạm khai báo y tế trên các tuyến đường ra vào tỉnh.
Hỗ trợ tối đa cho người vào tỉnh trong khai báo y tế.
Nắm thông tin để thông báo tới cấp xã, huyện, diễn biến người trở về từ vùng có dịch.
Đồng thời chỉ định phương tiện vận chuyển.
Về địa phương đảm bảo an toàn, tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch theo quy định.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn có thể xảy ra.
Để không thể bỏ lỡ những thông tin mới về dịch bệnh, sức khỏe.
Quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.